Sau thời gian triển khai thí điểm tại Hà Nội và Hải Dương, phương án sự ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội bằng tiền mặt đã tạo điều kiện thuận lợi cho người hưởng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phấn đấu đến năm 2021 đạt 50% số người nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Mai táng, tử tuất sử dụng phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt ở khu vực đô thị.
Tính đến hết năm 2019, toàn quốc có khoảng 19% số người hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội.
Và khoảng 40% người hưởng trợ cấp thất nghiệp nhận chế độ qua tài khoản ATM.
Theo đó, người dân khi đi lĩnh lương hưu không phải xuất trình phiếu lĩnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và chứng minh thư nhân dân hoặc giấy tờ tùy thân có ảnh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phấn đấu đến hết năm 2021 sẽ có khoảng 50% số người nhận lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Mai táng phí, tử tuất, sử dụng phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt ở khu vực đô thị.
Việc sử dụng thẻ chi trả sẽ giúp cho việc tra cứu thông tin người hưởng được dễ dàng.
Cũng như góp phần tạo điều kiện thuận lợi hơn cho hàng triệu người dân trong việc lĩnh lương hưu.
Tiết kiệm được thời gian, công sức đi lại.